Tại tỉnh Cà Mau, lễ meeting hưởng ứng tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam 2019.
Và kỷ niệm Ngày Đại dương Thế giới mùng 8 tháng 6 đã được tổ chức.
Đến dự và phát biểu có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng hơn 1.000 đại biểu.
Đại diện cho các tỉnh thành phố ven biển trên cả nước.
Chủ đề của Ngày Đại dương Thế giới và Tuần lễ biển và Hải đảo Việt Nam 2017.
Là đại dương của chúng ta, tương lai của chúng ta.
Đây là năm thứ 9 liên tiếp Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì.
Phối hợp với các bộ ngành địa phương phát động.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Hoan nghênh và biểu dương Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đã phối hợp với tỉnh Cà Mau tổ chức buổi lễ quan trọng này.
Đồng thời đề nghị các bộ ngành và đoàn thể trung ương.
Các địa phương tiếp tục khẳng định quan điểm tập trung vào các nhiệm vụ trọng tâm.
Như phải kiên quyết bảo vệ lãnh thổ và chủ quyền biển đảo.
Chủ quyền quốc gia là tối thượng, bất khả xâm phạm.
Phó Chủ tịch nước nhấn mạnh cần tiếp tục phát huy thu hút mọi nguồn lực.
Để phát triển kinh tế biển đảo, đặc biệt phải có chính sách khuyến khích.
Các nguồn năng lượng vô hạn như gió, thủy triều, sóng mặt trời.
Để phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Chăm lo nâng cao đời sống vật chất tinh thần.
Kịp thời giải quyết những vấn đề bức thiết của nhân dân.
Bảo đảm an sinh xã hội, nâng cao phúc lợi xã hội.
Và giảm nghèo bền vững cho dân cư vùng biển và hải đảo.
Tăng cường công tác bảo vệ môi trường biển, chủ động phòng chống thiên tai.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cần sớm hoàn thiện việc xây dựng.
quy hoạch sử dụng biển đến năm hai nghìn năm mươi và kế hoạch thực hiện giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi năm
Để trình Chính phủ và Quốc hội thông qua, tạo không gian biển theo giá trị tài nguyên.
Sinh thái nhằm phát triển bền vững các ngành kinh tế biển.
Ngay sau lễ meeting, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Và các đại biểu đã tham gia hoạt động như trồng cây gây rừng.
Thả tôm, cá giống tái tạo nguồn lợi thủy sản ven biển tại khu Ramsar mũi Cà Mau.